Với hành vi cướp giật tài sản, Nguyễn Hoàng Minh sinh năm 1979 và Nguyễn Văn Đại sinh năm 1983.
Cùng chú tại ấp Hòa Lợi, xã Phú Hiệp, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Vào khoảng 6 giờ ngày 2 tháng 3, Nguyễn Hoàng Minh điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 67 L1.
Chở Nguyễn Văn Đại lưu thông trên đường tìm những người có đeo dây chuyền vàng để ra tay cướp giật.
Khi đến khu vực tổ 9 ấp Bình Phú 2 xã Phú Bình, huyện Phú Tân.
Thì phát hiện một người phụ nữ đang điều khiển xe mô tô chạy ngược chiều.
Trên cổ có đeo dây chuyền vàng 18 carat, trọng lượng 2,7 chỉ.
Nên hai đối tượng đã quay lại áp sát xe để Đại ngồi sau ra tay giật sợi dây chuyền.
Đang đeo trên cổ nạn nhân rồi tăng ga bỏ chạy.
Tài sản cướp được Minh và Đại đem bán được 7 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng còn khai nhận trước đó cũng với thủ đoạn tương tự.
Đã thực hiện chót lọt ba vụ cướp giật dây chuyền vàng của người đi đường.